Từ ngày mai, miền Bắc sẽ bước vào một chu kỳ giảm nhiệt.
Cùng với sự suy yếu của dạnh áp thấp cũng như vùng thấp nóng phía Tây.
Miền Bắc trời vẫn có nắng từ sớm nhưng cường độ nắng cũng giảm dần.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Khu vực Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn giảm xuống còn 34 đến 35 độ, dưới ngưỡng nóng.
Trong khi ở các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ giảm xuống còn từ 35 đến 37 độ và tiếp đà giảm nhiệt như vậy.
Thì đến ngày 24 tháng 6, nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ giảm xuống còn vài nơi.
Và đến ngày 25 tháng 6 thì gần như là hết hẳn.
Rãnh thấp yếu dần nên nhiệt ở miền Trung cũng không còn tăng nữa.
Tuy nhiên thì ngày mai suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Ninh Thuận.
Vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh này.
Tiếp tục duy trì trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có những điểm nhiệt cao từ 39 đến 40 độ.
Và dự báo tình trạng nắng nóng ở các tỉnh miền Trung sẽ còn duy trì liên tục.
Từ nay cho đến hết tháng 6 và chưa có dấu hiệu kết thúc.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng tăng dần về cường độ.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam xu hướng hoạt động mạnh.
Chiều và tối mai ở khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Khu vực miền Đông Nam Bộ cũng như là các tỉnh ven biển miền Tây.
Các vùng như Bạc Liêu, Cà Mau hay là cả Kiên Giang.
Sẽ là những tỉnh có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Nguyên trong chiều và tối mai cũng có mưa rào và rông.
Ở nhiều nơi nhưng lượng mưa không quá lớn, phổ biến ở ngưỡng từ 5 đến 15 mm.
Do mưa tăng, thời gian mưa xuất hiện sớm, vì thế mà nền nhiệt ngày mai.
Ở các tỉnh Nam Bộ sẽ không cao.
Như ở khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ chỉ khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cũng chỉ giao động.
Ở ngưỡng từ 30 đến 32 độ.
Trên biển ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió hướng nam đến đông nam.
Với cường độ trung bình từ cấp 4 đến cấp 5, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại